Thống kê đến tối 2 tháng 6, Bộ Y tế cho biết thành phố Hồ Chí Minh có thêm 31 ca nghi nhiễm COVID-19.
Trong đó 29 trường hợp liên quan đến chùm ca bệnh Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Trước tình hình lây nhiễm này, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam có đề nghị Thành phố Hồ Chí Minh áp dụng.
Mô hình robot tự động gọi điện hỏi thăm sức khỏe người dân.
Nâng tỷ lệ khai báo y tế để kiểm soát chặt chẽ hơn.
Hai ca bệnh thứ 7792 và 7793 nhập cảnh từ Philippines đến sân bay Cần Thơ vào ngày 28 tháng 4.
Sau 21 ngày tự cách ly tại nhà, hai người này tiếp tục xét nghiệm và cho kết quả dương tính SARS-CoV-2.
Còn 29 ca còn lại có liên quan đến chùm ca bệnh Hội Thánh Truyền giáo Phục Hưng.
Trong đó quận Gò Vấp có 7 ca, quận Bình Thạnh có 6 ca cùng là thành viên trong một gia đình.
Hẻm 57 đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh, nơi gia đình này sinh sống.
Đã được phong tỏa để kiểm soát dịch.
Trong ngày, tp hcm đã phong tỏa thêm một số điểm là công ty cổ phận bất động sản BNC.
Ở số 62 đường số 8, phường Tân Hưng, quận 7.
Một con hẻm thuộc ấp Mỹ Hòa 3, xã Tân Xuân, huyện Hóc Môn.
Và quán ăn gánh đậu ở phường Đông Hưng Thuận, quận 12.
Tại cuộc họp vào chiều ngày 2 tháng 6, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đề nghị tp hcm.
Áp dụng mô hình robot tự động.
Robot này sẽ cập nhật dữ liệu sức khỏe người dân và phát hiện những ai có triệu chứng dịch.
Để ngành y tế kịp thời nắm bắt xét nghiệm.
Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Bộ Thông tin Truyền thông.
Được giao sớm triển khai mô hình này tại tp hcm để tầm soát y tế.
Trước hết áp dụng tại những nơi có nguy cơ cao như các khu công nghiệp và khu chế xuất.